Phổ biến trên toàn thế giới và Việt Nam cũng không nằm ngoài xu hướng đó.
Cho tới nay, hầu như tất cả các siêu thị, trung tâm mua sắm và cơ sở phân phối hiện đại.
Trong cả nước cho phép người tiêu dùng thanh toán không dùng tiền mặt khi mua hàng.
Tuy nhiên, thời gian gần đây cũng xuất hiện loại hình tội phạm công nghệ.
Chuyên đánh cắp thông tin tài khoản nhằm lấy trộm tiền của người sử dụng thẻ.
Gây lo ngại đối với người sử dụng thẻ cũng như các doanh nghiệp cho phép thanh toán bằng thẻ.
Trong chương trình hôm nay, chúng tôi sẽ đề cập tới những nỗ lực của các ngân hàng.
Nhằm cung cấp những dịch vụ thanh toán thẻ thuận tiện nhất, đồng thời trao đổi với chuyên gia.
Của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV để tìm hiểu.
Các biện pháp bảo đảm an toàn khi thanh toán bằng thẻ nhằm giúp giảm thiểu những rủi ro.
Cho cả người sử dụng thẻ cũng như doanh nghiệp chấp nhận thanh toán qua thẻ.
Đây là một chiếc thẻ ATM do ngân hàng BIDV phát hành.
Kích thước nhỏ gọn.
Sử dụng dễ dàng.
Số lượng tiền trong thẻ không giới hạn.
Và nhiều tính năng ưu việt khác nữa.
Nó được nhiều người xem như một ngân hàng thu nhỏ, có thể đáp ứng nhiều nhu cầu tài chính.
Như thanh toán hóa đơn tiền điện nước, thanh toán thẻ tín dụng, vé máy bay.
Hóa đơn điện thoại di động trả sau, phí bảo hiểm.
Theo số liệu của Ngân hàng Nhà nước, tổng số lượng thẻ ngân hàng tại Việt Nam.
Đã lên tới hơn 111 triệu thẻ.
Như vậy, chỉ sau 15 năm có mặt tại Việt Nam, tới nay tính bình quân.
Mỗi người dân Việt Nam đã sở hữu tới 1,15 chiếc thẻ ngân hàng.
Một con số thực sự ấn tượng.
Với việc hệ thống thiết bị thanh toán thẻ phát triển mạnh mẽ trên khắp cả nước.
Trong thời gian qua, số lượng người đăng ký thẻ mới vẫn tiếp tục tăng lên nhanh chóng.
Chỉ trong vòng 2 năm, từ năm 2015 tới năm 2017, số lượng thẻ mới phát hành là 11 triệu chiếc.
Tương đương với tốc độ tăng trưởng 11,5.
Và trong khi người tiêu dùng hưởng ứng bằng việc mở tài khoản ngân hàng.
Và đăng ký thẻ thanh toán, thì đối với doanh nghiệp, đặc biệt là các doanh nghiệp bán lẻ.
các chuỗi siêu thị các doanh nghiệp bán lẻ các doanh nghiệp bán lẻ
Rạp chiếu phim cũng đồng loạt đăng ký lắp đặt các bộ phận thiết bị chấp nhận thanh toán thẻ.
Gọi tắt là POS.
Đây là một cửa hàng bán chăn ga gối đệm tại trung tâm thành phố Hà Nội.
Nắm bắt được xu hướng khách hàng sử dụng thẻ ATM để thanh toán.
Từ 2 năm nay, cửa hàng này đã đăng ký lắp một bộ thiết bị POS của ngân hàng BIDV.
Trao đổi với phóng viên truyền hình nhân dân, nhiều khách hàng của cửa hàng này khẳng định.
Việc chấp nhận thanh toán bằng thẻ là một trong những nguyên nhân.
Khiến họ lựa chọn mua hàng tại cửa hàng này.
Tôi thấy thẻ này dùng rất tiện.
Mình đi đâu thì mình không cần phải mang nhiều tiền mặt.
Mình có thể mang thẻ được.
Khi đi thanh toán thì mình nhớ mật khẩu và đúng số tiền và không bao giờ sai.
Còn đối với anh Nam, chủ của cửa hàng.
Việc khách hàng thanh toán bằng thẻ tại cửa hàng ngày càng phổ biến.
Và đã trở thành một phần quan trọng trong công việc kinh doanh của cửa hàng.
Cửa hàng của chúng tôi lắp cây.
POS được khoảng 2 năm rồi.
Thường xuyên là thanh toán thẻ bằng cái POS đấy.
Thì nó cũng khá là tiện.
Khách hàng, nhiều khách hàng ra đây bảo chị.
Chị ra chị xem thôi, chị không đem tiền.
Nhưng mà người ta đem thẻ là rất là tiện dụng.
Bên cạnh đó, chủ cửa hàng này cũng cho biết.
Việc đăng ký sử dụng POS không chỉ giúp tăng lượng khách tới cửa hàng.
Mà cũng giúp công việc bán hàng qua mạng.
Giao hàng tận nhà trở nên thuận lợi hơn rất nhiều.
Khi mà những khách hàng mua hàng, giao hàng đến tận nơi.
Cái này không có cây, tức là người ta không có tiền mặt sẵn.
Thì mình đem cái máy quẹt thẻ nó rất là di động.
Mình đến người ta quẹt tại nhà được luôn.
Thời gian đầu thì vẫn cái lượng khách thanh toán POS.
Thì nó chưa cao bằng năm đầu tiên.
Thì nó khoảng chiếm khoảng 30.
Bắt đầu đến năm thứ hai, khi mà khách hàng đã mua online rất là nhiều.
Thì khách hàng quẹt tại cửa hàng.

POS đem đến thanh toán tại nhà chiếm đến.
Được khoảng tầm năm.

Đó là những ưu điểm dễ nhận biết của phương thức thanh toán bằng thẻ ngân hàng.
Tuy nhiên, từ góc nhìn của các chuyên gia, hình thức giao dịch này còn có nhiều ưu điểm khác.
Thứ nhất là đối với khách hàng thì đây là một cái nơi giữ tiền cho khách hàng an toàn.
Và có sinh lãi khi mà khách hàng để tiền trong tài khoản của ngân hàng.
Thứ hai là có thể linh hoạt trong cái việc sử dụng.
Khách hàng có thể sử dụng thẻ để thanh toán.
Tại rất nhiều nơi ATM POS, hàng triệu ATM POS tại Việt Nam và trên thế giới.
Về doanh nghiệp thì đây là một cái hình thức mà khách hàng doanh nghiệp.
Có thể quản lý được dòng tiền của doanh nghiệp.
Thay vì giao dịch tiền mặt nhiều thì sẽ có phần rủi ro.
Liên quan phần tiền mặt, nhận tiền giả chẳng hạn.
Thêm nữa đối với phần doanh nghiệp là có thể thu hút được.
Những cái khách hàng quốc tế đến giao dịch.
Thì thường là khách hàng nước ngoài họ chỉ mang thẻ thôi.
Ít mang tiền mặt vì họ cũng ngại quy đổi cái phần tiền mặt.
Cầm tiền mặt khi mà phải quy đổi các loại tiền tệ với nhau.
Cái nữa là cái phần ở khi doanh nghiệp đối với những cái giao dịch.
Mà có giá trị lớn thì khách hàng thường ngại mang tiền mặt.
Thì có thể chỉ cần một cái thẻ rất là tiện lợi.
Sử dụng dịch là có thể được.
Tuy nhiên, bên cạnh những tiện ích đó.
Thời gian vừa qua cũng xuất hiện một số loại tội phạm.
Đánh cắp thông tin thẻ, đánh cắp tiền trong tài khoản của khách hàng.
Chị Hoàng Thị Na Hương nhận được hai tin nhắn rút tiền từ cây ATM.
với số tiền 100 triệu đồng và một lệnh chuyển tiền bằng internet banking.
Với số tiền lên đến 300 triệu đồng.
Do kịp thời báo ngân hàng hủy lệnh, chị đã giữ lại được 300 triệu.
Song số tiền 100 triệu rút từ cây ATM chị đã bị mất.
Số dư lại thay đổi và một số tiền rất là lớn như thế.
Thì thực sự là cũng không hiểu chuyện gì cả.
Tức là lúc đấy bản thân mình rất là sốc.
Trước đó gần một tuần, 200 triệu đồng của một cặp vợ chồng.
Cũng bỗng dưng biến mất dù hai vợ chồng này mở tài khoản thẻ.
Tại hai ngân hàng khác nhau.
Và nhiều trường hợp khác nữa như anh Nguyễn Tấn Thạnh.
Ở thành phố Hồ Chí Minh, chị Hồng Nhung ở Hà Nội.
Hay ông Đoàn Văn Phái ở thành phố Hồ Chí Minh.
Có rất nhiều nguyên nhân và một trong những nguyên nhân lớn nhất.
Đó là do khách hàng chưa có kỹ năng bảo mật thông tin.
Trong cái thời đại công nghệ thông tin thế này.
Những cái tiện ích, những cái nhanh chóng tiện lợi mang lại cho khách hàng.
Thì nó đồng nghĩa với lại hai mặt là.
Khả năng rủi ro nó cũng sẽ nhanh chóng xảy ra.
Nó cũng sẽ mất số tiền, tổn thất cái số tiền lớn.
Vì vậy là khách hàng đã sử dụng những cái giao dịch điện tử như thế.
Thì đương nhiên là sẽ phải quan tâm rất nhiều đến cái thiết bị của mình.
Nó có an toàn hay không, cái bảo mật thông tin.
Từ mật khẩu tài khoản cho đến những cái công nghệ liên quan.
Để xác nhận cái giao dịch ấy.
Nếu như mà chỉ cần một chút sơ hở thôi.
Thì hoàn toàn là kẻ gian nó có thể lợi dụng được.
Trước tình hình đó.
Nhiều ngân hàng đã tích cực thực hiện các biện pháp kỹ thuật.
Nghiệp vụ để phòng ngừa rủi ro và bảo đảm an toàn cho người sử dụng thẻ.
Cũng đã triển khai một số biện pháp, ví dụ như là chúng tôi đã có bộ phận trực 24/7 để kiểm tra cảnh báo kịp thời các cái giao dịch nghi ngờ gian lận giả mạo tới khách hàng để khách hàng kiểm tra xem đúng giao dịch của mình không, phòng ngừa ngay lập tức. Ngoài ra thì chúng tôi cũng đưa vào những cái thông tin cho khách hàng.
Thường xuyên là truyền thông qua email, qua website.
Đối với những cái cách thức như thế nào là giao dịch an toàn.
Và trong trường hợp có vấn đề gì mà trong khúc mắc trong quá trình xử lý giao dịch.
thì khách hàng có thể liên hệ trực tiếp với bv qua tổng đài một chín không không chín hai bốn bảy
Hoặc là địa chỉ email bidv247a@bv.com.vn.
Để thông tin kịp thời cho chúng tôi, chúng tôi sẽ kiểm tra và hỗ.

bên cạnh đó các trường hợp đã đưa vào thông tin cho khách hàng
Các chuyên gia của BIDV cũng đưa ra những hướng dẫn đối với người sử dụng thẻ.
Để có thể phòng ngừa các thủ đoạn đánh cắp thông tin, dữ liệu thẻ như sau.
Bảo quản thẻ cẩn thận, không đưa thẻ cho người khác sử dụng.
Để tránh nguy cơ lộ các thông tin bảo mật thẻ.
Không nên lựa chọn giao dịch tại các máy ATM có địa điểm ít người qua lại, vắng vẻ.
Chú ý quan sát khu vực đặt máy, khay đọc thẻ, khu vực bàn phím trước khi giao dịch.
Nếu cảm thấy ATM có các thiết bị lạ hoặc khác lạ so với thông thường.
Hoặc không an toàn, không thực hiện giao dịch, chuyển đến địa điểm khác.
Khi thực hiện giao dịch, dùng một tay che bàn phím khi nhập mã số PIN tại ATM, POS.
Đặc biệt là với các máy chưa lắp đặt tấm che bàn phím.
Cẩn trọng khi có người chủ động bắt chuyện tại máy ATM trước, trong và sau khi giao dịch.
Không nên giao dịch quá lâu tại máy ATM, rời ngay khỏi máy khi hoàn tất giao dịch.
Khi phát hiện thẻ bị mất cắp, thất lạc, bị thu giữ bởi ATM hoặc một tổ chức cá nhân khác.
Hoặc nghi ngờ bị lợi dụng, lập tức thông báo cho ngân hàng phát hành.
Theo số hỗ trợ 24/7 để được đóng khóa thẻ kịp thời.
Cho tới nay, tại Việt Nam đã có rất nhiều người sử dụng cùng lúc nhiều thẻ ngân hàng.
Để thanh toán thay vì sử dụng tiền mặt.
Cùng với đó, họ phải ghi nhớ thông tin bảo mật của nhiều tài khoản khác nhau.
Trên những tấm thẻ khác nhau.
Để khắc phục tình trạng này, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư Phát triển Việt Nam BIDV.
Và một số ngân hàng khác đã phối hợp với Samsung.
Triển khai loại hình thanh toán thẻ mà khách hàng không cần mang thẻ.
Cũng như nhớ thông tin của những thẻ đó là dịch vụ Samsung Pay.
Đây là một cửa hàng trong chuỗi cửa hàng FPT Shop nằm trên phố Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Cửa hàng này cung cấp các thiết bị điện tử cá nhân với giá từ vài triệu tới vài chục triệu đồng.
Và khách hàng, thậm chí họ không cần phải mang thẻ để có thể thanh toán.
Bởi tất cả các thông tin tài khoản đã được lưu trữ trong phần mềm Samsung Pay.
Được cài đặt trong điện thoại di động.
Khi tôi biết đến dịch vụ này bắt đầu từ tháng 9.
Khi mà tôi thấy cái bên ngân hàng BIDV và Samsung là có hợp tác với nhau.
Để phát triển cái dịch vụ thanh toán điện tử Samsung Pay này.
Thì tôi đã bắt đầu đăng ký và sử dụng dịch vụ đó.
Dịch vụ này tôi thấy khá là tiện và hỗ trợ tôi rất là nhiều.
Thứ nhất là về cái tính nhanh gọn của nó, và thứ hai là sẽ đáp ứng cho tôi.
Ví dụ mà nếu mà tôi có cần quẹt thẻ.
Thì nó đều đáp ứng được tất cả các máy quẹt thẻ hiện có.
Thay vì phải mang rất nhiều thẻ.
Bây giờ tôi chỉ việc dùng duy nhất một chiếc điện thoại.
Và trong chiếc điện thoại đấy tôi lưu được rất nhiều cái thông tin của các thẻ mà tôi sử dụng.
Thường thì tôi sử dụng vào việc ví dụ đi xem phim.
Tôi có thể quẹt thẻ để xem phim.
Và mua sắm trực tuyến hay là đi mua tại các siêu thị.
Thì thay vì tôi phải cà thẻ bình thường.
Bây giờ tôi chỉ việc rút điện thoại ra và áp điện thoại vào cái máy POS.
Thật ra là dịch vụ này là dịch vụ mới.
Nó chưa phát triển nhiều nhưng mà hiện tại nó cũng đang lan rộng rồi.
Đặc biệt là các bạn trẻ đang sử dụng rất là nhiều.
Hiện tại thì số lượng khách hàng đang càng ngày càng tăng.
Khi mà sử dụng cái dịch vụ này.
Số lượng thì như tôi có thể tính được là.
Nó rơi vào tầm khoảng 15% số lượng khách hàng khi đến cửa hàng.
Với những tiện ích vừa nêu, dịch vụ Samsung Pay.
Đã được FPT Shop triển khai tại toàn bộ hơn 400 cửa hàng trên khắp cả nước.
Cùng với đó, nhiều chuỗi cửa hàng, rạp chiếu phim khác.
Cũng chấp nhận thanh toán bằng dịch vụ này.
Giao dịch của Samsung Pay sẽ là số hóa cái thông tin thẻ lên điện thoại.
Và bây giờ cái xu hướng mà người sử dụng mobile phone rất là nhiều.
Smartphone rất là nhiều.
Và khi đưa thẻ lên đấy thì vừa tiện lợi.
Vừa được bảo mật toàn bộ phần thông tin thẻ.
Sẽ không lo bị đánh cắp nữa.
Mà sẽ đưa tất cả lên điện thoại.
Và khi sử dụng thì tất cả đều trong điện thoại hết.
Từ 13 tháng 9 năm 2017.
Thì BIDV đã phối hợp cùng với NAPAS và Samsung Pay.
Là một trong những ngân hàng đầu tiên triển khai thành công.
Dịch vụ chấp nhận thẻ Samsung Pay trên điện thoại.
Thì sau khi triển khai thành công thì tất.
Tất cả những cái POS của BIDV.
Đều có thể chấp nhận được cái giao dịch qua Samsung Pay.
Cụ thể là hiện nay BIDV có khoảng hơn 30.000 cái POS.
Và trải dài trên toàn quốc.
Khách hàng không có thể mang điện thoại Samsung Pay đến.
Có thể chấp nhận giao dịch được.
Cũng theo ông Nguyễn Việt Hưng.
Với những ưu việt của thanh toán thẻ.
Bao gồm cả thẻ vật lý và các loại hình thẻ vô hình.
Như dịch vụ Samsung Pay vừa nêu.
Thanh toán thẻ đã và đang trở thành xu thế không thể đảo ngược hiện nay.
Và xu thế này sẽ còn phát triển.
Mạnh hơn nữa với những hình thức đa dạng hơn.
Trong kỷ nguyên số.
Bên cạnh đó, những nỗ lực tăng cường bảo mật.
Của các ngân hàng cùng với việc người dùng.
Ngày càng hiểu rõ hơn về các biện pháp bảo mật thông tin.
Chắc chắn thanh toán bằng thẻ.
Sẽ vẫn tiếp tục phát triển mạnh hơn nữa.
Trong thời gian tới, mang lại lợi ích thiết thực.
Cho cả người sử dụng và doanh nghiệp.
Chấp nhận thanh toán thẻ.
Với những ưu điểm vượt trội đã trở thành xu thế.
Không thể đảo ngược.
Cùng với đó, các ngân hàng cũng đang tiếp tục.
Hoàn thiện các giải pháp kỹ thuật.
Nhằm đảm bảo an toàn ở mức tối đa.
Cho người dùng thẻ cũng như doanh nghiệp.
Bán hàng chấp nhận thanh toán qua thẻ.
Và với những biện pháp đảm bảo an toàn thông tin.
Phòng tránh rủi ro vừa được chuyên gia.
Của ngân hàng BIDV chia sẻ.
Chúng tôi tin rằng quý vị và các bạn.
Cũng có thể chủ động áp dụng những biện pháp này.
Nhằm đảm bảo giao dịch của mình an toàn.
Ở mức cao nhất.
Quý vị và các bạn thân mến.
Chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp.
Của chúng tôi hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Mọi thông tin liên hệ xin gửi về.
Chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp.
Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
điện thoại hai trăm bốn mươi ba hai trăm sáu mươi sáu chín trăm linh ba
Quý vị và các bạn trong các chương trình sau.